xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Xu hướng tăng nhiệt cũng xuất hiện khá rõ ở các tỉnh thành phố miền Trung.
Dự báo trong ngày hôm nay từ Thanh Hóa đến Bình Thuận đều có nắng sớm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay đồng loạt duy trì ở mức cao là từ 33 cho đến 35 độ.
Hiệu ứng phơn yếu tạo ra một số điểm nóng cục bộ ở khu vực phía Tây miền Trung.
Như Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà hay là Nam Đông với mức nhiệt trên 36 độ.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên đón ngày Chủ nhật trong tiết trời nắng giáo.
Với mức nhiệt ngoài trời lúc này ở Tây Nguyên.
Đang là từ 21 cho đến 23 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ là từ 24 cho đến 26 độ, khá mát mẻ.
Trong ngày hôm nay, gió mùa Tây Nam được dự báo tiếp tục đà suy yếu.
Vì vậy, thời gian nắng trong ngày ở hai khu vực sẽ được duy trì liên tục.
Đến khoảng 15, 16 giờ chiều, với nền nhiệt ở khu vực Tây Nguyên.
Trong khoảng từ 29 cho đến 32 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ là từ 32 cho đến 34 độ.
Sau 15 giờ chiều, cả Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ có mưa rào.
Và rông trở lại nhưng diện mưa ở mức giải rác.
Trên biển, khu vực phía đông bắc của vùng biển phía Bắc Biển Đông.
Tiếp tục có mưa rào và rông rải rác, gió Tây Nam mạnh lên mức cấp 5.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa mưa vài nơi, gió hướng nam đến đông nam.
Ở mức cấp 4 cho đến cấp 5.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Tiếp tục có mưa rào và rông về chiều và tối, nên tầm nhìn xa cũng thấp dưới 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.